Tỉnh Nghệ An đã long trọng tổ chức Đại hội thi đua yêu nước giai đoạn 2015-2020. Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dự đại hội.
Với chủ đề đổi mới sáng tạo, thi đua xây dựng Nghệ An phát triển nhanh, bền vững, xứng đáng là trung tâm kết nối phát triển của vùng Bắc Trung Bộ, Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Nghệ An giai đoạn 2015-2020 khẳng định những kết quả đã đạt được để phát huy.
Cũng như chỉ rõ được những hạn chế và nguyên nhân để khắc phục. Tại đại hội, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao cờ thi đua của Chính phủ cho nhân dân và cán bộ tỉnh Nghệ An vì đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, dẫn đầu phong trào thi đua toàn quốc năm 2000.